Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ và các đại biểu Quốc hội thuộc đoàn Lào Cai đã tiếp xúc với cử tri các xã Dương Quỳ, Thẩm Dương, Nậm Chày và Dần Thàng, huyện Văn Bàn. Đây là những xã bị thiệt hại trong đợt lũ vừa qua.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc cử tri, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đánh giá cao nỗ lực của huyện Văn Bàn trong việc khắc phục hậu quả trong trận mưa lũ vừa qua trên địa bàn.
Phó Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị lãnh đạo địa phương cần rà soát lại các ý kiến tại buổi tiếp xúc để trả lời cử tri, tránh tình trạng để bức xúc kéo dài trong nhân dân.
Các ý kiến cử tri thuộc thẩm quyền của Trung ương, Phó Chủ tịch Quốc hội cũng thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lào Cai ghi nhận để chuyển đến các cơ quan chức năng xem xét giải quyết theo quy định.
Trước đó, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ và đoàn công tác đã đến thăm hỏi và tặng quà gia đình thương binh La Văn An ở thôn 1 xã Dương Quỳ, huyện Văn Bàn.